Trong ngày 18 tháng 12, Hạt Kiểm lâm thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã có báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt và Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng báo cáo vụ việc phá rừng tại tiểu khu 162B thuộc khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Theo đó, vụ việc xảy ra tại dự án xây dựng khu điều dưỡng, nghỉ dưỡng, an dưỡng tiêu chuẩn quốc tế do công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện Đa khoa Hồng Đức chủ đầu tư.
Tại vị trí trên, chủ đầu tư đã cho săn ủi, tác động trên diện tích hơn 4.200 m2 rừng phòng hộ, trạng thái rừng thông hỗn giao, trong khi diện tích được cấp phép xây chỉ có 1.300 m2.
Tại hiện trường, chủ đầu tư đã phá toàn bộ số cây tạp dưới tán rừng thông. Số cây bị phá này có đường kính gốc từ 6 cm đến 18 cm, dài từ 5 đến 12 m.
Căn cứ với hiện trạng rừng liền kề thì cây tạp hỗn giao với rừng thông bị san ủi có mật độ khoảng 1.700 cây trên 1 hectare.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.